Công trình hệ thống trình diễn nhạc nước kết hợp âm thanh ánh sáng, kỹ xảo nghệ thuật, gọi tắt là nhạc nước, tại khu vực lòng hồ Tam Bạc, Hải Phòng.
Một công trình trăm tỷ đầy tai tiếng sẽ chấm dứt hoạt động, di chuyển trả lại cảnh quan cho thành phố Cảng.
Đó là nội dung được đưa ra tại kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng khóa 15, khai mạc sáng mùng 6 tháng 12.
Theo đó, thành phố Hải Phòng đã thỏa thuận với đơn vị thực hiện dự án là công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Sơn Lâm, công ty Sơn Lâm sẽ chấm dứt việc thực hiện dự án.
Công trình nhạc nước tại khu vực lòng hồ Tam Bạc, thành phố Hải Phòng có tổng mức đầu tư là 194,96 tỷ đồng do công ty Sơn Lâm triển khai thực hiện từ tháng 12 năm 2014.
Và cơ bản hoàn thành đưa vào hoạt động nhân dịp kỷ niệm 60 năm Giải phóng Hải Phòng 13 tháng 5 2015. Thành phố Hải Phòng.
Đã chi tạm ứng cho công ty Sơn Lâm số tiền 88,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, dự án nhạc nước này đã vấp phải sự phản ứng của dư luận và nhân dân.
Sau một thời gian vận hành, công trình đã bộc lộ nhiều bất cập, vị trí không phù hợp, không bảo đảm mỹ quan đô thị, hiệu quả khai thác thấp.
Hoạt động của công trình ảnh hưởng không tốt đến môi trường sống, gây bức xúc trong nhân dân.
Trong nhiều cuộc tiếp xúc, cử tri Hải Phòng đã phản đối và yêu cầu dừng dự án, xử lý cán bộ sai phạm.